Thưa quý vị, sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hà Nội.
Truy bắt hung thủ sát hại cô gái tại phố Vương Thừa Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân.
Tối muộn ngày 12 tháng 1, một đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội được cho là xảy ra trên đường Vương Thừa Vũ.
Trong đoạn clip này, một thanh niên mặc đồ đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm, trên tay cầm một con dao liên tục tấn công một cô gái trẻ ngay trên đường.
Dù có nhiều người dân lên tiếng chi hô, can ngăn nhưng đối tượng vẫn tiếp tục đâm nhiều nhát vào người cô gái. Hậu quả nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Thanh Xuân đã có mặt tại hiện trường điều tra, lấy lời khai nhân chứng.
Rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 9806D thuộc Công ty Cổ phần Đăng kiểm xe cơ giới Thái Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Mạnh Tuân là giám đốc công ty về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang phát hiện Thân Văn Hòa, Trần Văn Quyền, Trần Văn Nam, Nguyễn Ngọc Tuyến đều là phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D.
Và Trương Ngọc Tân là nhân viên đăng kiểm có hành vi vòi vĩnh nhận tiền của chủ phương tiện xe cơ giới để bỏ qua một số lỗi các xe ô tô đến kiểm định, cấp giấy đăng kiểm với số tiền nhận hối lộ lên tới nhiều tỷ đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, Phạm Vũ Thanh Thiên, Nguyễn Văn Lịch cùng với 7 đối tượng khác đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa đột kích vào căn nhà do Thiên và Lịch thuê tại phường Trảng Dài, bắt quả tang các đối tượng đang bay lắc trong tiếng nhạc.
Tổ công tác thu giữ tại hiện trường 1/2 viên nén màu nâu, 1/2 viên nén màu cam, một gói ma túy, loa, hai đèn nháy, một đĩa sứ, một thẻ cào ma túy, hai dao tự chế và một đồ vật bằng kim loại giống súng bắn đạn bi.
Mở rộng điều tra, công an bắt giữ thêm hai đối tượng là Phạm Tuấn Kiệt và Trần Châu Thiên Bảo cũng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trời lạnh lại thêm chút mưa phùn, điều này sẽ gây ra một chút khó chịu trong việc di chuyển.
Nhất là thời điểm cuối năm mà ai cũng bận rộn và phải đi lại nhiều như thế này.
Tuy nhiên đây lại chính là kiểu thời tiết đậm hương vị Tết của Bắc Bộ ạ.
Vâng, có người còn nói mưa phùn như thế này còn là đặc sản Tết Bắc Bộ nữa.
Và hôm nay Bắc Bộ không chỉ có mưa phùn mà còn nhiều sương mù vào buổi sớm.
Khi di chuyển thì tầm nhìn bị hạn chế, vì vậy mà quý vị lưu ý hãy bật đèn xe và di chuyển thật là an toàn.
Mưa nhưng nhiệt độ lại không quá lạnh ở ngưỡng 16 đến 27 độ C.
Và tương đồng với Bắc Bộ thì Bắc Trung Bộ cũng có sương mù về đêm và sáng sớm.
Mưa xuất hiện vài nơi.
Trong khi đó Nam Bộ thì thời tiết chưa có nhiều biến đổi.
Duy trì hình thái ngày nắng, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Buổi sớm thì hơi lạnh lạnh một chút, nhiệt độ sẽ khoảng từ 22 cho đến 32 độ ạ.
Vâng, và đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết hôm nay.
Chi tiết hơn chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị đến với phần tin tức đầu ngày mới.
Thưa quý vị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã kịp thời giải cứu thành công hai cha con trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã bị rơi xuống giếng bỏ hoang vào ngày 11 tháng 1.
Trong thư, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm.
Biểu dương phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Và các cán bộ chiến sĩ tham gia cứu nạn đã hết sức nhạy bén về nghiệp vụ.
Không quản ngại điều kiện khó khăn, kịp thời giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt đêm ngày 11 tháng 1 năm 2023.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân, để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Khẳng định thời gian gần đây, lực lượng công an trong toàn quốc.
Trong đó, nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát cơ động, lực lượng công an xã phường thị trấn.
Đã rất dũng cảm cứu giúp hàng trăm trường hợp người dân gặp tai nạn, cháy nổ, bão lụt, thiên tai.
Giành lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đề xuất hình thức khen thưởng đối với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và các cá nhân trực tiếp tham gia cứu nạn.
Phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân, công an các đơn vị địa phương làm tốt công tác tuyên truyền.
Về những gương dũng cảm trong công tác chiến đấu, gương người tốt việc tốt trong công an nhân dân.
Công an các tỉnh, thành phố chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn tuyệt đối cho nhân dân.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, góp phần bảo đảm an ninh trật tự vì an ninh Tổ quốc.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 1, sau khi nhận được tin báo có hai cha con đang bị kẹt dưới giếng nước bỏ hoang.
Tại số 80 đường Đinh Núp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng nếu không được tổ chức cứu nạn kịp thời.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Huy động hai xe đặc trủng cùng với 20 cán bộ chiến sĩ khẩn trương xuống hiện trường để giải cứu.
Sau khi tiếp cận hiện trường, lực lượng cứu nạn đã nhanh chóng triển khai các phương án cứu nạn.
Tuy nhiên gặp nhiều khó khăn do trời tối, giếng sâu hơn 20 m, đường kính giếng 50 cm.
Rất nhỏ hẹp và khó tiếp cận.
Song với tư duy nhạy bén và bằng kinh nghiệm, với tinh thần sung kích, sẵn sàng phục vụ nhân dân.
Chỉ sau 7 phút, lực lượng cứu nạn của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã đưa được hai cha con lên khỏi giếng nước đảm bảo an toàn.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, công an các địa phương đã tổ chức nhiều đoàn đến thăm.
Chúc Tết tặng quà các đơn vị cá nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Cũng như cán bộ chiến sĩ người lao động trong lực lượng.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An đã quyên góp và kêu gọi được tổng số tiền là 8,7 tỷ đồng.
Ủng hộ Tết vì người nghèo. Tại huyện Kỳ Sơn, đoàn công tác công an tỉnh Nghệ An.
Và các đơn vị đồng hành đã trao 630 triệu đồng, trong đó 500 triệu đồng tiền mặt.
Và 10 tấn gạo trị giá 130 triệu đồng tặng Đảng bộ, chính quyền.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và nhân dân các xã Na Ngoi, Nậm Càn, Chiêu Lưu, Mường Lống, Hữu Kiệm.
Những món quà ý nghĩa sẽ góp phần giúp đồng bào có một cái Tết cổ truyền đầm ấm hơn.
Công đoàn Công an Đồng Nai cũng đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy Xuân Gắn Kết.
Cho đoàn viên công đoàn công an tỉnh thông qua các gian hàng giảm giá với sự đồng hành.
Của các đơn vị tài trợ đã cung cấp các sản phẩm thiết yếu với mức giá ưu đãi giảm từ 15.
Đến 40% so với giá niêm yết trên thị trường. Ngoài ra còn có gian hàng độc đáo không đồng.
Chương trình khám khúc xạ và các bệnh về mắt miễn phí. Đây là hoạt động thiết thực nhằm chia sẻ.
Tạo điều kiện để đoàn viên, người lao động được đón xuân vui tươi, ấm áp.
Trong những ngày cuối năm thì mọi người, mọi nhà đều tất bật chuẩn bị cho một cái Tết đủ đầy.
Với nhiều nguyện ước trong năm mới. Còn với những bệnh nhân ung thư, có lẽ mong ước của họ.
Chỉ đơn giản là sức khỏe, sớm khỏi bệnh để về đoàn viên bên gia đình.
Vâng, và thấu hiểu những thiệt thòi ấy, các chiến sĩ của phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với câu lạc bộ Nhịp đập yêu thương đã mang Tết đến bệnh viện bằng nhiều hoạt động ý nghĩa.
Để mang đến niềm vui, tiếp thêm sự lạc quan, sức mạnh cho những bệnh nhân tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Bệnh viện Ung Bướu thành phố Đà Nẵng những ngày giáp Tết, không khí bỗng trở nên ấm áp hơn.
Không phải bởi nắng ấm mà bởi tình người. Những cành mai.
Cành đào, câu đối đỏ, bánh chưng xanh đã được các chiến sĩ cảnh sát cơ động cùng câu lạc bộ Nhịp đập yêu thương.
Tự tay trang trí, chuẩn bị ngay trong khuôn viên bệnh viện.
Đối với những bệnh nhân không thể đoàn viên bên gia đình trong thời điểm này.
Đó là niềm động viên sẻ chia rất lớn, mang đến tia nắng lấp lánh trong những ngày Tết đến xuân về.
Thấy vui, thấy bệnh đang mệt mà thấy cái phong trào, thấy cái tổ chức.
Con người thấy phấn khởi và nó hầu như là.
Uống mấy thân phút mà chưa bằng cái ngày hôm nay.
Một góc nhỏ để các bệnh nhân có thể viết những điều ước trong năm mới.
Một góc để lưu lại những bức ảnh kỷ niệm.
Một góc thơm nức mùi gạo nếp, bánh chưng.
Những điều giản đơn ấy lại trở nên quý giá trong không gian này.
Dường như Tết đã thực sự đến gần hơn với những bệnh nhân ung thư.
Mục đích chính vẫn là mang lại cái niềm vui.
Để các bệnh nhân có thể tích cực hơn, có suy nghĩ tích cực hơn về có thể căn bệnh của mình chẳng hạn.
Mục đích nào đó là để các cô chú đang điều trị ở đây vui vẻ.
Lan tỏa được cái hình ảnh người cảnh sát cơ động luôn gần dân.
Vì dân là sẵn sàng bên cạnh cũng như động viên các cô chú điều trị đang điều trị tại bệnh viện.
Những hoạt động ý nghĩa ấy.
Không chỉ mang đến niềm vui cho bệnh nhân mà còn là niềm hạnh phúc của những người lính trẻ.
Hạnh phúc vì được sẻ chia mà cho đi yêu thương.

Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự, mở rộng điều tra.
năm cũ sắp qua năm mới lại đến